Tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị Nguyễn Đức Chính.
Thay mặt Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Quảng Trị trao tặng bằng khen và phần thưởng 50 triệu đồng cho xạ thủ Hoàng Xuân Vinh.
Người vừa giành được thành tích một huy chương vàng và một huy chương bạc môn bắn súng tại Thế vận hội Olympic Rio 2016.
Lãnh đạo tỉnh Quảng Trị mong muốn những người con quê hương Quảng Trị luôn phấn đấu rèn luyện, có nhiều đóng góp cho đất nước, cho quê hương.
Góp phần đưa Quảng Trị, mảnh đất anh hùng chịu nhiều đau thương mất mát trong chiến tranh, vươn lên phát triển, xứng đáng với sự hy sinh anh dũng của các thế hệ cha anh.
Nhân dịp này, với tư cách là người con quê hương Quảng Trị, xạ thủ Hoàng Xuân Vinh đã trao 25 triệu đồng ủng hộ vào quỹ tiếp sức đến trường.
Tặng các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn vừa thi đậu vào các trường đại học.